Các chốt kiểm soát phòng chống dịch bệnh đã ngay lập tức được thành lập.
Lực lượng công an tỉnh Bắc Giang đang ngày đêm có mặt nơi tuyến đầu với mong muốn chung tay cùng với các cấp các ngành quyết tâm đẩy lùi dịch bệnh.
Sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên tại những điểm nóng nhất về tình hình dịch bệnh tại tỉnh Bắc Giang.
Thôn Kiệu Đông, xã Cẩm Lý, huyện Lục Nam, nơi có ca bệnh nhiễm COVID-19 đầu tiên trên địa bàn tỉnh Bắc Giang.
Trong suốt những ngày qua, năm chốt kiểm soát phòng chống dịch bệnh nhằm phong tỏa toàn bộ thôn này vẫn được duy trì hoạt động nghiêm ngặt.
Các cán bộ chiến sĩ công an huyện Lục Nam làm nhiệm vụ ở đây vẫn bám chốt, khắc phục mọi khó khăn để cùng với các lực lượng khác không cho nội bất xuất, ngoại bất nhập nhằm kiểm soát tốt tình hình.
Tính đến thời điểm này, trước những diễn biến hết sức phức tạp trên địa bàn huyện, Công an huyện Lục Nam đã huy động 30 cán bộ chiến sĩ trực tiếp làm nhiệm vụ ở 17 chốt kiểm soát ở 3 thôn.
Tại nơi tiếp giáp với tỉnh Hải Dương, Quảng Ninh và ở hai trung tâm cách ly tập trung của huyện.
Còn tại huyện Yên Dũng, nơi giáp danh với thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương.
Mặc dù tỉnh Bắc Giang đã ra quyết định dừng hoạt động của bến phà Đồng Việt kết nối giữa huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang và thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương từ ngày 29 tháng 1.
Song chốt kiểm soát ở đây vẫn được duy trì 24 trên 24 giờ.
Lực lượng công an huyện Yên Dũng đã cùng với các thành viên trong chốt bám trụ ở đây.
Đồng thời, thường xuyên tuần tra, kiểm soát tình hình tại khu vực đê sông Thương, nơi tiếp giáp với thành phố Chí Linh.
Để kiểm soát không cho người dân hai bên qua lại bằng đò ngang, tham gia giám sát việc thực hiện cách ly tại nhà của người dân.
Lực lượng công an xã sau khi có chỉ thị chỉ đạo của lãnh đạo cấp trên.
Thì đã túc trực 100% quân số, luôn giữ tinh thần cao nhất để cùng với nhân dân phòng chống dịch trên địa bàn.
Tổ chức tuần tra 24/24 nhằm mục đích là ngăn chặn.
Những cái chuyến đò ngang chở người từ địa phương trong vùng dịch về địa bàn, tránh cái trường hợp lây nhiễm trong cộng đồng ở trên địa bàn.
Công an huyện Yên Dũng là một trong những địa phương sớm kích hoạt lại toàn bộ hệ thống công tác công an.
Tham gia phòng chống dịch và công tác phòng chống dịch nội bộ ngay sau khi tình hình dịch bệnh ở thành phố Chí Linh bùng phát.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh Covid-19 thì trong thời gian tới.
Thì công an huyện Dũng sẽ huy động lực lượng tham gia đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Đồng thời phối hợp với các cơ quan chức năng của huyện làm tốt công tác phòng chống dịch bệnh trên địa bàn toàn huyện.
Phối hợp với lực lượng công an xã thị trấn để tổ chức tuần tra kiểm soát đảm bảo tình hình an ninh trật tự địa bàn.
Và tuyên truyền vận động người dân chấp hành tốt cái đường lối chủ trương chính sách của Đảng và công tác phòng chống dịch bệnh Covid-19.
Và công an huyện đã tổ chức cho lực lượng tuần tra kiểm soát ban ngày ban đêm để đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Lực lượng công an và những người đang thực hiện nhiệm vụ nơi tuyến đầu phòng chống dịch bệnh COVID-19 ở tỉnh Bắc Giang.
Đang nhận được sự đồng tình ủng hộ và chung tay phòng chống dịch bệnh của người dân.
Đó là cơ sở để chính quyền và người dân nơi đây tin tưởng sẽ sớm đẩy lùi được dịch bệnh.
Thực hiện cao điểm đấu tranh tấn công chấn áp các loại tội phạm và tệ nạn xã hội.
Vào khoảng 15 h 30 chiều qua, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Vĩnh Long phối hợp với đội Cảnh sát Hình sự Công an huyện Mang Thít.
Đã triệt xóa một nhóm đối tượng lắc tài xỉu và đá gà ăn thua bằng tiền.
Vào thời gian trên, nhận được tin báo của người dân tại căn nhà hoang thuộc địa phận ấp Vàm Lịch, xã Chánh An, huyện Mang Thít.
Có nhiều đối tượng tụ tập lắc tài xỉu và đá gà ăn tiền.
Tiếp nhận tin báo, lực lượng công an tiến hành bố trí kiểm tra thì nhiều đối tượng cảnh giới xung quanh chi hô bỏ chạy.
Tuy nhiên, 7 đối tượng trong nhóm này đã bị bắt giữ.
Tại hiện trường, lực lượng công an tạm giữ một bộ tài xỉu, 22 con gà, tiền trên chiếu bạc là khoảng 140 triệu đồng.
Và tạm giữ số tiền trên người các đối tượng là trên 220 triệu đồng.
Thời điểm những ngày giáp Tết, mọi người tất bật với việc dọn dẹp và vệ sinh nhà cửa, quên đóng khóa cẩn thận.
Lợi dụng sơ hở của người dân trong việc trông coi tài sản.
Các đối tượng đã nhanh tay thực hiện các hành vi trộm cắp. Sau đây là phản ánh tại tỉnh Quảng Bình.
Đối tượng Nguyễn Hải Sinh và Võ Xuân Đỉnh.
Cùng trú tại xã Ngư Thủy Bắc, huyện Lệ Thủy đã thực hiện 6 vụ trộm cắp xe máy của người dân trên địa bàn.
Các đối tượng chở nhau đi trên các tuyến đường của các huyện Quảng Ninh, Lệ Thủy, dùng vam phá khóa.
Trộm xe máy của người dân khi dựng hai bên đường mà không người trông coi.
Xe máy trộm cắp được, các đối tượng đã bán lấy tiền chia nhau.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu các đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Cơ quan điều tra đã thu giữ được ba chiếc xe máy là tăng vật của vụ án.
Chỉ trong một thời gian ngắn chưa đầy một tháng trở lại đây, đối tượng Nguyễn Duy Tuấn.
Trú tại xã Thanh Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình, đã thực hiện chót lọt 5 vụ trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan điều tra, Tuấn khai nhận do cần tiền tiêu xài cá nhân nên đã đi lang thang.
Và thấy các nhà dân sơ hở không khóa cổng thì lẻn vào để trộm cắp các loại tài sản như là TV, điện thoại di động.
Các đối tượng trộm cắp tài sản thường nó hoạt động không theo một quy luật nào cả.
Không quy luật cố định, các đối tượng phạm tội theo địa bàn liên huyện, liên xã.
Sau khi mà trộm cắp được tài sản thì các đối tượng thường thường nó chưa phải là nó bán ngay.
Mà nó về cất giấu tại nhà hoặc là tại cơ sở công cộng.
Trong đợt ra quân tấn công bảo vệ Tết Nguyên đán Tân Sửu 2021.
Lực lượng công an Quảng Bình đã liên tiếp đấu tranh, triệt phá nhiều vụ án.
Chuyên án trộm cắp tài sản trên địa bàn, thu giữ nhiều xe mô tô, TV, điện thoại là vật chứng.
Trong các vụ trộm mà các đối tượng gây ra. Hành vi thủ đoạn của các đối tượng không mới.
Song vẫn thực hiện được các vụ trộm cắp bởi tinh thần mất cảnh giác của người dân.
Trong việc trông coi tài sản của mình, đó là kẽ hở để các đối tượng triệt để lợi dụng.
Chúng tôi cũng có những khuyến cáo, đề nghị bà con nhân dân.
Hết là phải tự chủ động có các cái cách thức để bảo vệ tài sản của mình.
Nhất là các cái dịp Tết, đặc biệt là trời mưa lạnh, là trong các cái vụ việc mà có bị mất tài sản.
Hoặc là có các đối tượng xâm phạm đến lợi ích hợp pháp của mình.
Thì cũng đề nghị là khẩn trương báo cáo báo về cho lực lượng công an các cấp.
Đặc biệt là công an nơi gần nhất để lực lượng công an có các tài liệu ban đầu.
Để tổ chức điều tra.
Có thể nói, thời điểm cuối năm thường bận rộn với nhiều công việc.
Nên người dân thường chủ quan hoặc mất cảnh giác trong bảo vệ tài sản.
Vô tình tạo kẽ hở để kẻ gian thực hiện hành vi trộm cắp.
Vì vậy, cùng với sự tích cực phòng ngừa và kiên quyết đấu tranh của lực lượng chức năng.
Mỗi người cần nâng cao tinh thần cảnh giác, ý thức bảo quản tài sản.
Không lơ là, chủ quan để xảy ra sơ hở, kẻ gian có cơ hội thực hiện hành vi phạm tội.
Tập viên Đinh Hạnh sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Đông Sơn, tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Nam, sinh năm 1997, hộ khẩu thường.

Cũng liên quan đến tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Nguyễn Thanh Bình sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại số nhà 78D Phan Huy Chú.
Phường Tân Sơn, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Lê Quang Cường sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại số nhà 7/421 Hàm Nghi.
Phố Cốc Hạ 1, phường Đông Hương, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Phần cuối là dự báo thời tiết.
Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường yếu và hình thế gây mưa trên cao.
Nên tại khu vực Đông Bắc Bộ trong đêm nay và ngày mai trời nhiều mây và có mưa rải rác.
Cục bộ có điểm mưa vừa đến mưa to.
Sau đó từ đêm mùng 9 tháng 2 trở đi, mưa sẽ giảm nhanh, trời có nắng và nhiệt độ tăng dần trở lại.
Cao nhất vào trưa chiều có thể đạt mức 24 đến 25 độ.
Tương tự tại các tỉnh Tây Bắc Bộ, mưa còn tiếp diễn trong 24 giờ tới.
Trong cơn dông đề phòng tố lốc và gió giật mạnh gây nguy hiểm.
Sau đó từ mùng 10 tháng 2, mưa giảm nhanh và nhiệt độ tăng nhẹ trở lại.
Cao nhất vào trưa chiều có thể đạt mức 25 26 độ, có nơi cao hơn.
Thời tiết thuận lợi cho các hoạt động vui chơi đêm giao thừa, chào đón năm mới Tân Sửu.
Tại khu vực miền Trung, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Cũng chịu ảnh hưởng của gió đông bắc và hình thế gây mưa phía bắc.
Nên trời nhiều mây và có mưa rải rác trong đêm nay và ngày mai.
Sau đó từ ngày mùng 10, mưa giảm nhanh trên toàn khu vực.
Trời có nắng và nhiệt độ nhanh chóng tăng trở lại ở ngưỡng 23 đến 26 độ, có nơi cao hơn.
Còn tại khu vực Đà Nẵng đến Bình Thuận, mưa cũng chỉ xuất hiện cục bộ một vài nơi.
Tại khu vực từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi trong ngày mai và rạng sáng ngày mùng 10.
Tuy nhiên lượng không quá nhiều.
Nhiệt độ cao nhất tại đây ổn định, phổ biến ở dưới mức 30 độ vào trưa chiều.
Với các tỉnh vùng cao Tây Nguyên trong 3 ngày tới.
Thời tiết ổn định với đêm không mưa, ngày nắng ráo.
Nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 26 đến 29 độ.
Lưu ý là về đêm muộn và sáng sớm trời lạnh.
Khi nhiệt độ thấp nhất chỉ từ 16 đến 19 độ, có nơi thấp hơn do yếu tố địa hình.
Cũng tương tự như khu vực Tây Nguyên.
Tại các tỉnh thành miền Nam phổ biến nắng ráo vào trưa chiều.
Với nhiệt độ cao nhất từ 31 đến 34 độ.
Riêng chiều tối ngày mùng 10 có thể một số nơi ven biển của Nam Bộ.
Sẽ có mưa rào và rông vài nơi.
Mặc dù lượng mưa không lớn nhưng người dân khu vực này.
Vẫn cần đề phòng lốc sét và gió giật mạnh trong cơn dông.
Bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là hết.
Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt.